Vụ phá rừng phòng hộ ở xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu điều tra làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ngày 22 tháng 9, UBND tỉnh Quảng Nam đã cử đoàn công tác đi kiểm tra, xác định mức độ thiệt hại của rừng, chỉ đạo điều tra làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm của các cơ quan đơn vị liên quan.
Đồng thời, khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng phá rừng tại khu vực.
Cũng theo thông tin từ tỉnh Quảng Nam, do mức độ sai phạm về phá rừng có quy mô lớn, tính chất phức tạp.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tiên Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội hủy hoại rừng. Tôi đang có mặt tại địa điểm phá rừng thuộc tiểu khu 57, xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước. Chúng tôi phải mất hơn 3 tiếng đồng hồ để mới vào được đây. Tại đây thời gian qua thì hàng chục đối tượng đã ngang nhiên chặt phá rừng.
Để vừa lấy gỗ và đồng thời đắp đất trồng keo. Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục vào cuộc điều tra làm rõ vấn đề này. Đây là khu vực rừng bị phá tại tiểu khu 557 thuộc xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Khu vực này đường đi hiểm trở, phải mất hơn 3 giờ đồng hồ đi bộ đường rừng mới vào được đến nơi.
Những quả đồi nơi đây đã bị các đối tượng chặt phá cây cối và đốt cháy để lấy đất trồng cây keo.
Theo người dân địa phương, việc phá rừng phòng hộ nơi đây bị tàn phá từ nhiều năm qua.
Nhưng vẫn chưa được chính quyền và ngành chức năng địa phương có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Vì dân Tiên Phước thì nó là miền núi nhưng mà hiện nay đông nhất 80.000 dân.
Diện tích tự nhiên chúng tôi thì nhỏ, so với các huyện như Hiệp Đức thì chúng tôi vẫn nhỏ hơn.
Cho nên cái áp lực về đất để phục vụ cho trồng rừng của bà con thì đúng là rất là khó.
Nói như vậy nhưng mà không phải là chúng tôi thiếu trách nhiệm.
Thực ra những ngày qua khi đọc các phương tiện rất là đau lòng.
Và khi mà lên đến đây chứng kiến nữa.
Các lực lượng chức năng, đặc biệt là công an tỉnh, tập trung chỉ đạo kiểm tra xử lý nghiêm các vụ.
Vi phạm trên lĩnh vực lâm khoáng sản và đặc biệt là lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, cái việc phát hiện xử lý các đối tượng cũng gặp nhiều khó khăn.
Do diện tích rừng bao phủ ở cái địa bàn tỉnh Quảng Nam tương đối rộng.
Lực lượng chức năng, đặc biệt là các đồng chí kiểm lâm cũng còn mỏng.
Cho nên có những việc xảy ra rất là lâu, sau đó mới được phát hiện.
Vì vậy cái việc tìm ra đối tượng kẻ chủ mưu cầm đầu trong việc phá rừng, hủy hoại rừng cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng phá rừng ở Tiên Lãnh đã xảy ra từ năm 2010 đến nay.
Với diện tích rừng bị phá hơn 120 ha, trong đó diện tích rừng phòng hộ khoảng 60 ha.
Theo người dân địa phương, từ năm 2015 đến nay, rừng bị tàn phá nặng nề.
Tính riêng từ đầu năm 2017 đến nay, diện tích rừng phòng hộ bị phá lên đến gần 40 hectare.
Tập trung ở hai tiểu khu 556 và 557.
Cái việc phá rừng để trồng keo này thì qua thực tế hiện trường này.
Thì thấy không phải là mục đích để lấy gỗ mà chỉ để trồng keo thôi.
Về quan điểm của tôi thì mới cái nhận định ban đầu thôi.
Thì thấy là cái công tác về nắm bắt tình hình, cái quản lý bảo vệ rừng.
Sự phối hợp giữa chính quyền địa phương thì cũng còn nhiều cái bất cập cần phải được làm rõ.
Còn với quy mô phá rừng như thế này.
Thì tôi sẽ chỉ đạo cho các ngành chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những cái đối tượng mà phá rừng này.
Thì sẽ được truy tố để xử lý nghiêm minh.
Những năm gần đây, tại Quảng Nam đã liên tiếp xảy ra những vụ phá rừng quy mô lớn và đặc biệt nghiêm trọng.
Trong khi vụ phá rừng Pơ mu ở huyện Nam Giang đang được chuẩn bị đưa ra xét xử.
Thì lại xảy ra vụ phá rừng quy mô lớn ở xã Tiên Lãnh, Tiên Phước gây bức xúc trong nhân dân.
Do vậy, đã đến lúc cần phải xem xét lại trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng trong công tác quản lý.